Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý của đại diện văn nghệ sĩ, các nhà khoa học, trí thức, chức sắc tôn giáo, bí thư đảng ủy, hiệu trưởng các trường đại học, cao đẳng, học viện.
Vào dự thảo văn kiện Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội, nhiệm kỳ
Tại hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết sẽ tiếp thu đầy đủ từng ý kiến.
Để tập trung hoàn thiện các nội dung dự thảo báo cáo chính trị.
Trong đó, trọng tâm tập trung xem xét hoàn thiện là các nội dung liên quan đến quy hoạch và quản lý quy hoạch, phát triển và liên kết vùng thủ đô.
Bổ sung chỉnh sửa luật thủ đô, vận hành chính quyền đô thị, phát triển đô thị thông minh, xây dựng thủ đô thành trung tâm khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo, khai thác hiệu quả tiềm năng nguồn lực chất xám sẵn có và rất phong phú của Hà Nội.